Trong khuôn khổ chương trình giao lưu hữu nghị biên giới Việt Nam Campuchia năm 2000.
Sáng nay đã diễn ra lễ khánh thành Nhà văn hóa hữu nghị biên giới Việt Nam Campuchia.
Tại huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Sự lễ khánh thành có đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Kinh tế Trung ương.
Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Ủy viên Trung mương Đảng.
Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Đại tướng Niêng Phát, Quốc vụ Khanh, Thường trực Bộ Quốc phòng Vương quốc Campuchia.
Nhà văn hóa hữu nghị biên giới Việt Nam Campuchia là công trình thể hiện tình hữu nghị.
Hợp tác giữa Bộ Quốc phòng hai nước.
Cũng như nhân dân các ấp giáp biên giới Việt Nam và Campuchia.
Góp phần tăng cường mối quan hệ đoàn kết.
Cùng nhau xây dựng biên giới hòa bình hữu nghị, hợp tác phát triển.
Trước đó, lãnh đạo Bộ Quốc phòng hai nước Việt Nam Campuchia.
Đã cùng tham dự lễ chào cờ cột mốc chủ quyền quốc gia.
Tại cột mốc 275 cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, tỉnh An Giang, Việt Nam.
Phnom Penh, tỉnh Takeo, Vương quốc Campuchia và chứng kiến tuần tra chung biên giới.